Cứ 160 người thì có một người mắc chứng tự kỷ.
Tại Việt Nam chúng ta chưa có số liệu chính thức.
Nhưng số lượng trẻ có biểu hiện tự kỷ đến khám tại các cơ sở y tế.
Đang có chiều hướng tăng nhanh trong những năm gần đây.
Vì vậy, cùng với tình yêu thương, không kỳ thị.
Thì việc can thiệp sớm bằng điều trị kết hợp chăm sóc.
Giáo dục cho trẻ tự kỷ sẽ giúp cho cánh cửa hòa nhập cộng đồng của trẻ tự kỷ được rộng mở.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống hôm nay.
Chúng tôi xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn một giải pháp.
Chữa hội chứng tự kỷ bằng châm cứu.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thiếu thông tin cộng với những mặc cảm từ phía gia đình.
Nên cách đây gần một năm, cậu bé Võ Tá Kiên, quê mãi tận tỉnh Bình Phước.
Lên 9 mới được mẹ đưa ra bệnh viện châm cứu trung ương.
Để chữa chứng tự kỷ.
Vậy mà chỉ sau 3 liệu trình điều trị.
Mỗi liệu trình là một tháng, cháu đã có những chuyển biến rõ rệt.
Thế bây giờ con học lớp mấy rồi?
Con học lớp 3.
Lớp 3, thì con học có được mấy điểm?
Thi toán được mấy điểm?
10 cái tiếng Việt.
À, thế thì tốt quá còn gì nữa.
Thế ở nhà có giúp đỡ mẹ nấu cơm nấu nước?
Nhặt rau nhặt riếc không?
Giỏi thế.
Thế châm cứu này con có thấy đau không?
Cũng thấy đau đau.
Đau nhiều không?
Rồi đấy, đúng rồi, nó châm không đau mấy đâu mà.
May mắn hơn Võ Tá Kiên, nhờ cha mẹ phát hiện sớm.
Bệnh nhi Nguyễn Phúc An Khang, 4 tuổi, vừa mắc chứng tự kỷ.
Vừa bị sụp mí mắt.
Trải qua 6 liệu trình điều trị, bé Kiên đã tự tin giao tiếp bình thường.
Như những đứa trẻ đồng trang lứa khác.
Trước lúc vào đây điều trị thì cháu nhà em.
Chưa biết số, chưa biết mặt chữ và cũng không giao tiếp.
Nhưng mà sau khi vào đây điều trị thì cháu nhà em đã biết được mặt số và mặt chữ.
Cũng như là cháu đã hát được và bây giờ hòa đồng với cả các bạn.
Chơi cùng các bạn và các anh chị em trong gia đình nữa.
Hơn ai hết, người mẹ Phạm Nguyễn Thu Phương.
Ở mãi tận quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Mới hiểu hết giá trị của liệu pháp châm cứu chữa bệnh tự kỷ cho con.
Khi bản thân chị sau nhiều năm trời nắng cũng như mưa.
Dòng dã cõng con đi khắp nơi chữa bệnh.
Trước đây thì mình có điều trị ở bệnh viện Nhi Đồng 1.
Một thời gian rồi cho bé học ở Sài Gòn.
Một thời gian Biên Hòa nữa mà hiệu quả thì không cao lắm.
Rồi sau đó mình biết được cái bệnh viện Châm cứu Trung ương này từ thời bé còn khoảng 3 tuổi là mình đã biết rồi.
Nhưng mà cũng hơi khó thuyết phục gia đình.
Gia đình nói chung là sợ.
Rồi sau đó, rồi sau này một lần nữa mình thuyết phục thì gia đình đồng ý.
May mắn cho con chị, mặc dù cháu đã bị bỏ lỡ thời gian vàng trong điều trị tự kỷ.
Nhưng chỉ sau một liệu trình điều trị, cháu đã có chiều hướng tiến triển tốt.
Điều này cũng đã giúp người mẹ có thêm động lực lo tích cóp, chắt bóp tiền bạc chạy chữa bệnh cho con.
Còn với người mẹ trẻ này.
Sau nhiều lần một mình ra bệnh viện châm cứu trung ương.
Tận mắt được chứng kiến cách chữa và điều trị của bác sĩ.
Lắng nghe những lời chia sẻ của những bà mẹ có con cùng cảnh ngộ đang chữa trị ở đây.
Chị mới dám quyết định đem con từ Nghệ An ra gửi gắm vào tay các bác sĩ ở Bệnh viện Châm cứu Trung ương.
Đợt đầu đi thì thấy cháu cũng tiến triển.
Nên là gia đình vẫn quyết định là cho cháu theo cái phương pháp này.
Vì thấy cháu hợp.
Tiến bộ nhiều.
Lúc mới ra thì chỉ nói được vài từ bà mẹ, gà với chó.
Bây giờ thì vốn từ của cháu thì cũng gần được 100 rồi. Mà.
Chỉ là từ đơn, từ đôi thì còn đang ít.
Nhưng mà như thế cũng là tiến bộ nhiều rồi.
Với lại cháu tập trung hơn, gọi biết quay đầu.
Các hành vi mà bất thường thì nó giảm.
Đó chỉ là 4 trong số hàng nghìn bệnh nhi mắc hội chứng tự kỷ.
Đã được khoa điều trị, chăm sóc đặc biệt cho trẻ tự kỷ.
Thuộc Bệnh viện Châm cứu Trung ương tiếp nhận và chữa.
Điều trị trong suốt 5 năm thành lập.
Trung bình mỗi ngày cũng đón nhận điều trị cho khoảng 70 bệnh nhi.
Có thời điểm lên đến trên 100 bệnh nhân trong một ngày.
Có những người nhà họ cũng chưa có những cái hiểu biết sâu sắc về bệnh này.
Thành ra những cái ứng xử của họ với con cái của họ, đôi khi là mình chăm sóc bệnh nhân hàng ngày.
Mình vẫn gặp với những hành vi họ làm đối với con nó không phù hợp với cái hội chứng mà con mắc phải.
Ví dụ như vẫn cáu gắt với con thì là cũng phải giải thích, mà có khi là họ cũng chưa kết hợp ngay đâu.
Thế mình phải biết và mình phải nói, mình phải rất nhẹ nhàng để họ hiểu được rằng là đấy là hội chứng của con.
Chứ cũng không phải là con ngang bướng hay là con phá phách gì.
Tự kỷ là một chứng bệnh liên quan đến rối loạn phát triển tâm lý.
Khiến người mắc bệnh có những biểu hiện bất thường trong quan hệ giao tiếp xã hội, sống thu mình, ngại tiếp xúc.
Đáng nói, bệnh ngày càng có xu hướng gia tăng và tự kỷ có thể trở thành bệnh mãn tính.
Tồn tại trong suốt cuộc đời bệnh nhân nếu không can thiệp đúng và kịp thời.
Vậy chẩn đoán, điều trị trẻ mắc tự kỷ bằng châm cứu được tiến hành như thế nào?
Hiệu quả điều trị ra sao?
Sau đây, phóng viên chuyên mục Sức khỏe và Cuộc sống sẽ có cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Quốc Văn.
Trưởng khoa điều trị, chăm sóc đặc biệt cho trẻ tự kỷ, Bệnh viện Châm cứu Trung ương để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Quý vị và các bạn thân mến, tự kỷ đang được coi là căn bệnh của xã hội phát triển.
Hiện nay thì có rất nhiều phương pháp điều trị tự kỷ như là điều trị bằng thuốc, điều trị bằng tâm lý.
Trong đó có một biện pháp đó là điều trị bằng châm cứu tại Bệnh viện Châm cứu Trung ương.
Sau đây phóng viên chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Quốc Văn.
Trưởng khoa điều trị châm cứu đặc biệt cho trẻ tự kỷ của bệnh viện.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia với chương trình Sức khỏe cuộc sống của truyền hình nhân dân ạ.
Thưa bác sĩ, xin bác sĩ cho biết thế nào là một người mắc bệnh tự kỷ ạ?
Đến bây giờ thì trên thế giới người ta chưa nói là một bệnh tự kỷ.
Bởi vì lý do.
Là chưa có một xét nghiệm để chẩn đoán xác định, để khẳng định đó là bệnh tự kỷ.
Mà tập hợp các triệu chứng thì thế giới người ta quy định đó là hội chứng tự kỷ.
Hội chứng tự kỷ là phát triển không bình thường hoặc suy giảm sự phát triển.
Biểu hiện rõ trước 3 tuổi, được biểu hiện ở ba lĩnh vực.
Đó là ngôn ngữ, giao tiếp xã hội, tư duy cứng nhắc, lặp đi lặp lại.
Thường mắc ở trẻ trai.
Với tỷ lệ là 4 trên.
Một giữa trẻ trai và trẻ gái.
Tự kỷ thì dễ bị chẩn đoán nhầm với căn bệnh nào nhất ạ?
Đối với hội chứng tự kỷ thông thường là nhầm lẫn với bệnh bại não.
Thể thất điều của trẻ em là nhiều nhất.
Là bởi vì là trong cái khái niệm của bại não cũng như cái khái niệm của tự kỷ.
Đều có chữ trí tuệ, ngôn ngữ và hành vi, chỉ khác một chỗ.
Đối với các cháu mắc bại não là tổn thương thực thể của não không hồi phục.
Còn đối với các cháu mắc hội chứng tự kỷ là rối loạn sự phát triển.
Chỉ có khác nhau mấy từ đó thôi.
Cho nên biểu hiện lâm sàng thì các cháu rất giống nhau, cho nên tỷ lệ nhầm lẫn.
Hiện nay ở trên thế giới cũng như ở Việt Nam mà các cháu mắc bại não thể thất điều là loại nhẹ.
Được chẩn đoán là.
Hội chứng tự kỷ thì rất nhiều.
Thứ nhất là ta nói về ngôn ngữ.
Thì ngôn ngữ thì có các cháu thì chậm biết nói, hoặc không nói, hoặc nói ngọng, nói ít.
Còn có những cháu thì biết nói nhưng nói linh tinh, nói không đúng mục đích.
Và cũng có khá nhiều cháu nói không ra một ngôn ngữ gì.
Chỉ nói một cái từ nhất định nào ấy.
Cái thứ hai nữa nói về giao tiếp cũng như là tương tác xã hội thì các cháu này là rất kém.
Cháu mắc hội chứng tự kỷ thì thông thường là giao tiếp ánh mắt của các cháu là dưới 2 giây.
Vậy thì Bệnh viện Châm cứu Trung ương đã kế thừa và phát triển gì từ nền y dược cổ truyền của cha ông để lại?
Cũng như chúng ta đã tận hưởng những cái tiến bộ của y khoa tiên tiến hiện nay ra làm sao.
Chúng tôi ngoài khám theo y học cổ truyền là vọng văn phấn thiết.
Cũng như bắt mạch đối với trẻ trên 3 tuổi và xem chỉ văn đối với trẻ dưới 3 tuổi ra.
Thì chúng tôi còn phối hợp thêm với y học hiện đại.
Đó là chụp MRI cũng như là điện não vi tính để loại trừ đối với các cháu mà bị tổn thương não.
Chúng tôi quy về bệnh bại não.
Còn các cháu nào mà không có tổn thương não thì chúng tôi chẩn đoán xác định là các cháu mắc hội chứng tự kỷ.